Du lịch Việt Nam đã tạo dấu ấn mạnh mẽ khi lượng du khách tăng vọt.
Tuy nhiên, thực tế phát triển du lịch đặt ra bài toán song hành là làm sao để phát triển bền vững.
Khi lượng khách đổ về ngày càng nhiều tại các địa điểm tham quan.
Để giải quyết vấn đề này, phát triển du lịch xanh đang là hướng đi được nhiều thành phố và công ty du lịch lựa chọn.
Và du lịch xanh cũng là chủ đề chính trong Hội chợ Du lịch quốc tế Việt Nam 2019 đang diễn ra tại Hà Nội.
Chọn du lịch xanh là chủ đề chính.
Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam VITM 2019 hướng tới mục tiêu phát triển du lịch bền vững.
Lấy phát triển du lịch sinh thái gắn với bảo vệ môi trường, chống biến đổi khí hậu làm trọng tâm.
Một trong những điểm nhấn của hội chợ là diễn đàn du lịch xanh.
Tại diễn đàn này, nhiều kinh nghiệm phát triển du lịch gắn liền với bảo vệ môi trường, phát triển bền vững sẽ được chia sẻ.
Tôi nghĩ du lịch xanh là một hướng đi.
Không chỉ tốt cho trái đất của chúng ta, tốt cho thế hệ chúng ta mà còn mang tính lâu dài và bền vững.
Chúng ta vẫn phát triển được du lịch, phát triển kinh tế nhưng vẫn giữ gìn được không gian, cảnh quan trong lành.
Gần như nguyên vẹn cho thế hệ mai sau.
Bảo vệ trái đất, bảo vệ nguồn nước, không khí, bảo vệ sự xanh sạch ở các khu du lịch là việc làm cần thiết.
Tại hội chợ, nhiều doanh nghiệp đăng ký bán các chương trình tour về du lịch sinh thái.
Với sự tham gia tích cực của các gian hàng từ nước ngoài.
Những quốc gia được đánh giá là triển khai rất tốt du lịch xanh.
Mình thấy có cái diễn đàn đó thì mình cũng muốn tìm hiểu, mình tìm hiểu về cái như là những cái ưu điểm hay những ưu điểm của cái du lịch xanh như thế nào.
Và nó có thể là mình đem về mình có thể mình góp, mình đóng phần, mình góp một cái phần nào đó để có thể là phát triển hoặc là cải thiện gì cái môi trường của cái khách sạn mình làm việc.
Diễn đàn du lịch xanh trong khuôn khổ của hội chợ.
Du lịch quốc tế Việt Nam VITM 2019 cho thấy sự quan tâm tới vấn đề bảo vệ.
Tạo dựng môi trường du lịch xanh đang được chú trọng và đây có thể coi là chìa khóa phát triển du lịch bền vững.